Tiếp tục thông tin về kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15, chiều nay Quốc hội đã biểu quyết thông qua luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Trong phiên làm việc chiều nay, với 386 đại biểu tán thành, chiếm tỷ lệ 78,14%, Quốc hội chính thức biểu quyết thông qua luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.

Cho nên tôi nghĩ cái việc mà chúng ta cần phải có trao cho cái lực lượng này một cái địa vị pháp lý cụ thể bằng việc là Quốc hội đã thông qua luật lực lượng bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở lần này là một điều có ý nghĩa hết sức là quan trọng.
Trước đó, trình bày báo cáo giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự thảo luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, Trung tướng Lê Tấn Tới, chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội cho biết.
Tiếp thu ý kiến của đại biểu Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chỉ đạo nghiên cứu, rà soát, bổ sung, chỉnh lý.
Với các nội dung quy định về nhiệm vụ của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Không trùng lặp với nhiệm vụ chung của công an cấp xã.
Thống nhất với các quy định có liên quan trong hệ thống pháp luật.
Về nhiệm vụ tham gia hỗ trợ bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Không nên quy định quá nhiều nhiệm vụ cụ thể.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội xin báo cáo, Bộ luật Tố tụng hình sự đã có quy định cụ thể.
Và đầy đủ về quyền hạn và nghĩa vụ của người tham gia tố tụng.
Trong đó có người làm chứng và người chứng kiến.
Việc dự thảo luật quy định đầy đủ cụ thể các nhiệm vụ trong dự thảo luật.
Thành các điều riêng là cần thiết để đảm bảo tính khả thi khi thực hiện.
Do đó đề nghị Quốc hội cho giữ như dự thảo luật trình Quốc hội thông qua.
Cùng với đó, báo cáo của chính phủ cũng cho biết.
Với việc hình thành tổ bảo vệ an ninh trật tự và dự tính kinh phí.
Thì sẽ không tăng về số lượng người tham gia và không tăng về tổng kinh phí bảo đảm.
So với thực tiễn hiện nay.
Về mức hỗ trợ đối với các thành viên tham gia.
Bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh cho biết.
Nếu quy định cứng trong luật về khung mức hỗ trợ thường xuyên hàng tháng.
Mức bồi dưỡng hoặc quy định khung mức tối thiểu chi hỗ trợ đối với lực lượng này.
Sẽ không phù hợp với thực tế, nhất là ở các địa phương còn khó khăn về kinh tế.
Có thể là áp lực về ngân sách đối với các địa phương chưa tự chủ được ngân sách.
Do đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị kế thừa pháp luật hiện hành.
Quy định theo hướng mở để chính quyền địa phương quyết định mức hỗ trợ thường xuyên hàng tháng.
Quyết định mức hỗ trợ tiền đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện, bảo hiểm y tế.
Đối với người tham gia lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Để phù hợp với thực tế, điều kiện ở từng địa phương và đảm bảo tính khả thi của luật.
Cần tuyên truyền cho người dân được biết cái chức trách nhiệm vụ của lực lượng này.
Để người dân có thể phối hợp một cách tốt nhất.
Sau khi cái luật này được thông qua.
Thì tôi nghĩ là Bộ Công an cần phải nhanh chóng xây dựng cái bộ máy tổ chức cơ chế.
Cũng như là kinh phí để đảm bảo hoạt động để lực lượng này tham gia một cách tốt nhất.
Cái nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Dự thảo luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở gồm 5 chương 33 điều.
Luật sẽ chính thức có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Đồng thời quy định rõ pháp lệnh công an xã số 06/2008 hết hiệu lực.
Từ ngày luật này có hiệu lực thi hành.
Thưa quý vị, việc Quốc hội chính thức thông qua luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Ở cơ sở có ý nghĩa quan trọng, tiếp tục hoàn thiện pháp luật về an ninh trật tự.
Tạo cơ sở pháp lý vững chắc, kiện toàn, tinh gọn đầu mối, xây dựng, củng cố.
Duy trì lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, đáp ứng yêu cầu của tình hình mới.
Và đây cũng là nguyện vọng của đông đảo cử tri, trong đó có những người dân đã gắn bó.
Và đồng hành cùng với lực lượng công an giữ ổn định an ninh trật tự ở mỗi xã phường.
Gần 10 năm làm bảo vệ dân phố, gắn bó với lực lượng công an phường trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Đối với anh Nguyễn Hữu Dũng, luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Được Quốc hội chính thức thông qua mang nhiều ý nghĩa.
Từ nay, anh và các thành viên bảo vệ dân phố trước đây sẽ được kiện toàn với một tên gọi mới.
Cùng với đó là những quy định cụ thể về.
Năng, nhiệm vụ, chế độ chính sách đãi ngộ tương xứng. Được tạo những điều kiện tốt nhất để có thể phát huy vai trò và gắn bó lâu dài hơn với công tác giữ gìn an ninh trật tự. Tôi rất là phấn khởi và vui mừng được sự quan tâm của Đảng và chính quyền cũng như Quốc hội đã giúp cho.
chúng tôi yên tâm để công tác trách nhiệm chúng tôi sẽ cao hơn
Yên tâm để công tác, trách nhiệm chúng tôi sẽ cao hơn. Địa bàn phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Những công trình khang trang như thế này là thành quả có được từ những nỗ lực tuyên truyền vận động của chính quyền địa phương.
Nòng cốt là công an phường và lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Vận động gần 300 hộ dân bàn giao đất, giải phóng mặt bằng 11 ha để xây dựng trường học, vườn hoa, công viên.
Các công trình phúc lợi phục vụ dân sinh.
Minh chứng rất cụ thể cho thấy hiệu quả khi phát huy được vai trò của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Và khi luật được thông qua với những hành lang pháp lý cụ thể, kiện toàn hơn đối với lực lượng này.
Thì niềm tin của người dân về những địa bàn ổn định về an ninh trật tự càng được củng cố.
Phải xác định rằng việc giải phóng mặt bằng đây là việc rất là khó, rất là phức tạp.
Tuy nhiên thì phải chỉ đạo các lực lượng ở cơ sở.
Nhất là bảo vệ dân phố.
Phải nắm tình hình từng hộ gia đình một xem tâm tư nguyện vọng.
Sau đó thì các đồng chí ở cơ sở đi tuyên truyền chủ trương đường lối và họp bàn cách để tháo gỡ.
Từng hộ gia đình, từng việc một, từ đó thì có những giải pháp phù hợp.
Đồng thuận nhân dân đồng thuận rất là cao và rất là tin tưởng.
Tôi xây dựng dự án luật nó hoàn thiện hơn về nội dung, sát hơn với cả cái yêu cầu của thực tiễn cuộc sống.
Cái thứ hai nữa là để các chính sách ở trong các luật mà vừa được ban hành.
Người dân nắm bắt và người dân.
Tự giác chấp hành, tự giác coi như là tuân thủ những cái quy định của luật.
Như vậy thì cái hiệu quả của công tác xây dựng, phổ biến tuyên truyền pháp luật mới đạt được.
Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở được Quốc hội chính thức thông qua.
Tiếp tục khẳng định vai trò của Bộ Công an là một trong những bộ ngành tích cực đi đầu trong xây dựng và hoàn thiện thể chế.
Đưa pháp luật đi vào cuộc sống, đặt nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Và lợi ích của nhân dân lên trên hết.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị giao ban đánh giá tình hình kết quả công tác tháng 11.
Triển khai các nhiệm vụ trọng tâm công tác tháng mười hai.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì.

sự hội nghị có thiếu tướng lê văn tuyên sự hội nghị có thiếu tướng lê văn tuyên
An, đại diện lãnh đạo các đơn vị thuộc bộ.
Trong tháng 11, lực lượng công an đã điều tra, khám phá 3.707 vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Bắt xử lý 6.556 đối tượng, triệt phá 3 băng nhóm tội phạm, phát hiện 1.704 vụ, 2.704 đối tượng phạm tội ma túy.
Thu giữ gần 21 kg heroin, 190 kg và 207.867 viên ma túy tổng hợp cùng 18 kg cần sa.
Các biện pháp tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm giao thông tiếp tục được đẩy mạnh, tăng cường.
Đã xử lý 302.606 vụ vi phạm trật tự an toàn giao thông, phạt tiền hơn 625 tỷ đồng, tạm giữ gần 108.000 phương tiện.
Thực hiện đề án 06, cung cấp dịch vụ công trực tuyến đạt nhiều kết quả tích cực.
Lực lượng công an cả nước đã tiếp nhận hơn 4,8 triệu hồ sơ trực tuyến trên tổng số.
Trên 5,2 triệu dịch vụ công, đạt tỷ lệ tiếp nhận hồ sơ trực tuyến trên cổng dịch vụ công Bộ Công an là 93.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung tham luận làm rõ những mặt công tác đã đạt được.
Nguyên nhân của những tồn tại hạn chế và đề ra những nhiệm vụ giải pháp nhằm thực hiện thắng lợi chương trình công tác năm hai nghìn hai mươi.
Ngoài ra, các đại biểu cũng đã tập trung làm rõ diễn biến tình hình tội phạm dịp cuối năm 2023.
Nhất là tội phạm kinh tế, tội phạm xâm phạm sở hữu.
Giải pháp đấu tranh thời gian tới, nhất là dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương cần bám sát.
Thực hiện quyết liệt, hiệu quả các chương trình, kế hoạch đề ra, chủ động nắm chắc tình hình.
Bảo đảm an ninh an toàn các vùng chiến lược, không để xảy ra bị động, bất ngờ.
Đẩy nhanh tiến độ điều tra, đề nghị truy tố xét xử các vụ án trọng điểm thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực chỉ đạo theo dõi, chuẩn bị tốt cho đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, tập trung đấu tranh với các loại tội phạm có chiều hướng gia tăng cuối năm.
Như cướp, cướp giật, trộm cắp, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, triển khai sớm các giải pháp ngăn chặn.
Không để tình trạng sử dụng pháo nổ trái phép phức tạp dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Đồng chí Bộ trưởng yêu cầu công an các đơn vị địa phương triển khai tốt các nhiệm vụ của đề án 06.
Nhất là ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh điện tử phục vụ các chính sách an sinh xã hội dịp Tết Nguyên đán.
Triển khai thực hiện đúng lộ trình, nghị quyết của Chính phủ về Trung tâm Dữ liệu Quốc gia.
Làm tốt công tác động viên, khen thưởng cán bộ, chiến sĩ, tập trung đẩy mạnh học tập.
Quan tâm thực hiện chính sách đối với những tấm gương cán bộ chiến sĩ công an dũng cảm.
Không quản ngại hiểm nguy, tích cực đấu tranh phòng chống tội phạm, làm nhiều việc tốt.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp ngài Alexei Volkov.
Chủ tịch Ủy ban Giám định Tư pháp Cộng hòa Belarus.
Cùng dự có đại sứ đặc mệnh toàn quyền Cộng hòa Belarus tại Việt Nam.
Trong những năm qua, quan hệ hợp tác về chính trị, kinh tế, văn hóa.
Xã hội, an ninh, quốc phòng giữa hai nước Việt Nam và Belarus không ngừng được tăng cường.
Củng cố và phát triển, góp phần tích cực vào sự phát triển ổn định, bền vững của mỗi nước.
Bộ trưởng Tô Lâm tin tưởng chuyến thăm làm việc của ngài Alexei Vankov và đoàn đại biểu cấp cao.
Ủy ban Giám định Tư pháp Belarus sẽ là dấu mốc quan trọng cho quan hệ hợp tác giữa hai cơ quan nói riêng.
Và giữa hai nước nói chung trên lĩnh vực bảo vệ an ninh quốc gia, trật tự xã hội.
Góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống giữa Việt Nam và Belarus tiếp tục phát triển.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới hai bên tăng cường trao đổi đoàn các cấp và tiếp tục thực hiện.
Có hiệu quả thỏa thuận hợp tác trong lĩnh vực hoạt động giám định tư pháp giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Ủy ban Giám định Tư pháp Belarus, đẩy mạnh hợp tác đào tạo đại học, nghiên cứu sinh và bồi dưỡng nghiệp vụ.
Tại cơ sở đào tạo Ủy ban Giám định Tư pháp Belarus nhằm nâng cao năng lực cho cán bộ giám định kỹ thuật hình sự Bộ Công an Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm đồng thời đề nghị Ủy ban Giám định Tư pháp Cộng hòa Belarus nghiên cứu hỗ trợ, giới thiệu công nghệ.
Phương tiện thiết bị hiện đại phục vụ công tác khám nghiệm hiện trường, giám định kỹ thuật hình sự, giám định pháp y.
Hỗ trợ Bộ Công an Việt Nam trong đề án hiện đại hóa công tác kỹ thuật hình sự đến năm 2025 trong Công an Nhân dân.
Ngài Alexei Vankov trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp đoàn, mong muốn trong thời gian tiếp theo.
Mối quan hệ hợp tác giữa Ủy ban Giám định Tư pháp Cộng hòa Belarus và Bộ Công an Việt Nam tiếp tục phát triển.
Đi vào chiều sâu, đạt được nhiều kết quả thiết thực trên các lĩnh vực hợp tác, góp phần giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Đảm bảo an ninh quốc gia giữa hai nước.
Chiều qua tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp Đại sứ Cộng hòa Pháp.
Tại Việt Nam Olivier Broches đến chào nhân dịp bắt đầu nhiệm kỳ công tác. Thay mặt Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm chúc ngài tân đại sứ sẽ có một nhiệm kỳ thành công.
Thực hiện tốt nhiệm vụ được giao, góp phần thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ truyền thống tốt đẹp giữa hai nước nói chung.
Cũng như giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan hữu quan Cộng hòa Pháp nói riêng.
Thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên tăng cường hợp tác trong lĩnh vực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Các vấn đề an ninh phi truyền thống như dịch bệnh, biến đổi khí hậu, an ninh lương thực, phòng chống rửa tiền.
Tăng cường hợp tác trong lĩnh vực an ninh mạng, an ninh hàng không, bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Phối hợp nghiên cứu, tổ chức đàm phán tiến tới ký kết hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù giữa Việt Nam và Pháp.
Nhằm củng cố hành lang pháp lý trong hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bộ trưởng Tô Lâm đồng thời đề nghị Pháp tiếp tục hỗ trợ đào tạo, nâng cao năng lực cho lực lượng chuyên trách của Công an Việt Nam.
Về đảm bảo an ninh mạng, phòng chống tội phạm mạng, tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm ma túy, phòng chống khủng bố.
Cũng như các hoạt động của Bộ Công an Việt Nam tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Đại sứ Olivier Brochet khẳng định, trên cương vị công tác của mình sẽ nỗ lực vun đắp cho sự phát triển quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa hai nước.
Đồng thời ủng hộ và làm cầu nối mở rộng quan hệ hợp tác hiệu quả hơn nữa giữa Bộ Công an Việt Nam.
Với các cơ quan thực thi pháp luật của Pháp để đảm bảo vững chắc an ninh quốc gia, sự phồn vinh ở mỗi nước và vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Cũng trong chiều ngày hôm qua, tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức lễ thông.
Báo quyết định của Ban Bí thư về công tác cán bộ, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ. Cùng dự có Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi lễ, các đại biểu đã nghe công bố quyết định của Ban Bí thư về công tác cán bộ.
Theo đó, ngày 30 tháng 10 năm 2023, Ban Bí thư đã ký quyết định điều động Thiếu tướng Vũ Hồng Văn.
Ủy viên Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Cục trưởng Cục An ninh Chính trị Nội bộ, Bộ Công an đến công tác tại cơ quan Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, xuất phát từ yêu cầu nhiệm vụ của cơ quan Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Và kiện toàn cơ quan kiểm tra, giám sát chuyên trách của Ban Chấp hành Trung ương để thực hiện các nhiệm vụ quyền hạn theo quy định.
Tại hội nghị lần thứ 8, Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã bầu bổ sung 3 thành viên Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Trong đó có Thiếu tướng Vũ Hồng Văn, Cục trưởng Cục An ninh Chính trị Nội bộ, Bộ Công an.
Đây là niềm vinh dự lớn, niềm tự hào của lực lượng công an nhân dân nói chung, cá nhân đồng chí Vũ Hồng Văn nói riêng.
Cũng là trách nhiệm lớn đối với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ tin tưởng với 28 năm công tác trong ngành, cùng với nhiều thành tích chiến công.
Được Đảng, Nhà nước, Bộ Công an, nhân dân ghi nhận đánh giá cao.
Trên cương vị trọng trách mới được giao, Thiếu tướng Vũ Hồng Văn sẽ tiếp tục phát huy phẩm chất.
Người chiến sĩ công an cách mạng, bản lĩnh của lãnh đạo cao cấp trong công an nhân dân.
Cùng với những thành tích kinh nghiệm công tác, không ngừng học tập, nâng cao trình độ.
Nghiệp vụ chuyên môn, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Trân trọng cảm ơn trước tình cảm, sự quan tâm sâu sắc của các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Công an các đơn vị địa phương nơi đã từng công tác.
Thiếu tướng Vũ Hồng Văn xin hứa dù trên bất cứ cương vị công tác nào.
Cũng sẽ luôn nỗ lực, rèn luyện, kế thừa và phát huy truyền thống tốt đẹp của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Anh hùng, xứng đáng với sự tin tưởng của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Quyết tâm hoàn thành nhiệm vụ được phân công.